Cục Văn hóa Cơ sở Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền.
Nghị quyết 33 nqtvk của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Sáng tác tranh cổ động kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Việc tổ chức thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền nghị quyết 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Là một hoạt động văn hóa vô cùng có ý nghĩa nhằm tuyên truyền đưa nghị quyết 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Ngày càng đi sâu hơn nữa trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Cùng với đó, Cục Văn hóa Cơ sở cũng tổ chức cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền.
Kỷ niệm 70 năm ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947 và 27 tháng 7 năm 2017.
Buổi lễ phát động thu hút đông đảo sự tham gia của nhiều họa sĩ chuyên nghiệp và không chuyên tại Hà Nội.
Theo thông báo của ban tổ chức, thời hạn cuối cùng nhận tác phẩm dự thi tranh cổ động tuyên truyền.
Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ là ngày 19 tháng 5 năm.
Và với tranh cổ động tuyên truyền nghị quyết 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 là ngày 26 tháng 5 năm 2017.
Lễ tổng kết và trao giải sẽ tổ chức vào tháng 7 năm 2015.